Kinh tế vĩ mô, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế, ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối. Trong năm 2018, ngành thủy sản đã vượt qua nhiều cửa ải để có một năm thành công.
Với đà tăng trưởng thuận lợi trong năm vừa qua, ngành thủy sản đặt mục tiêu.
Năm 2019, kim ngạch xuất khẩu đạt 10,5 tỷ đô.
Năm 2018, ngành thủy sản đối mặt với nhiều khó khăn khi phải chịu tác động của 9 cơn bão.
An ninh trên biển diễn biến phức tạp, thẻ vàng của EC trong khi thị trường thế giới có nhiều biến động.
Và một số rào cản kỹ thuật của nước nhập khẩu ảnh hưởng đến sản xuất thủy sản.
Thiếu lao động trực tiếp đi biển.
Tuy vậy, nhờ nguồn lợi một số loài thủy sản phục hồi, thị trường tiêu thụ hải sản.
Và giá nguyên nhân liệu tương đối ổn định nên sản xuất xuất khẩu thủy sản năm 2018 duy trì được đà tăng trưởng.
Năm 2019, ngành thủy sản đặt mục tiêu tốc độ tăng giá trị sản xuất thủy sản tăng 4,69% so với năm 2018.
Tổng sản lượng thủy sản đạt 8.081 tấn, tăng 4,2 so với năm 2018.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản phấn đấu đạt 10,5 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, ngày 7 tháng 2, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Chân Mây, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tiếp nhận 9 thuyền viên tàu Đức Phát 66 do ông Nguyễn Huy Hùng làm thuyền trưởng, bị nạn khi đang lưu thông hàng hóa trên biển.
Tàu Đức Phát 66 của công ty vận tải biển Hải Đạt có địa chỉ tại Diêm Điền, Thái Thụy, Thái Bình, chở gạo từ An Giang tới Hải Phòng.
Trên tàu có 9 thuyền viên. Trên đường vận chuyển, thuyền viên phát hiện tàu bị nước tràn vào hầm hàng.
Nhận được thông tin, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã báo cho các lực lượng chức năng tiếp tục liên lạc với tàu bị nạn.
Và phát thông báo tìm kiếm cứu nạn cho các tàu lân cận đang đánh bắt trên biển.
Tiếp đó, tàu Long Phú 18 đang hành trình từ Nghệ An đi Dung Quất, Quảng Ngãi đã phát hiện cách tàu Đức Phát 66 3 hải lý.
Và các thuyền viên trên phao bè cách tàu Đức Phát khoảng 2 hải lý.
Tàu Long Phú tiếp cận và cứu 9 thuyền viên tàu Đức Phát 66 lên tàu an toàn. Hiện tình trạng sức khỏe của các thuyền viên ổn định.
Sau khi đưa các thuyền viên vào bờ tại trạm biên phòng cửa khẩu cảng Chân Mây, đơn vị đã liên lạc với người thân nhanh chóng làm thủ tục đón nhận 9 thuyền viên.
Trong những ngày đầu năm mới, ngoài việc đến các điểm đền chùa để cầu phúc, cầu an, người dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận còn ghé thăm các khu vui chơi giải trí.
Di tích lịch sử, các viện bảo tàng. Và trong 3 ngày Tết, các điểm tham quan tại thành phố Hồ Chí Minh đã đón nhận hàng nghìn lượt khách mỗi ngày.
Công viên Tao Đàn, Thảo Cầm Viên, khu vui chơi Đầm Sen, Bảo tàng Hồ Chí Minh là những địa điểm được người dân lựa chọn du xuân Kỷ Hợi 2019.
Số lượng khách tham quan trong 3 ngày đầu năm tăng nhanh, hầu hết là các phụ huynh đưa con nhỏ đến vui chơi và trải nghiệm.
Với sự trang trí bắt mắt, đa dạng với nhiều loài hoa, cây cảnh độc lạ, có sự thay đổi theo từng năm. Hội Hoa Xuân Tao Đàn thu hút được nhiều du khách, đặc biệt là các em nhỏ và các bạn trẻ đến chụp hình.
Tại Thảo Cầm Viên Sài Gòn, khu vực các chuồng thú như voi, hươu cao cổ, khỉ, rất đông người dân tham quan.
Các em nhỏ cũng tỏ ra thích thú, hào hứng khi được bố mẹ cho đi chơi, du xuân trong dịp đầu năm mới.
Năm nào hình như là gia đình của tôi cũng đi Thảo Cầm Viên hết á, tại vì Thảo Cầm Viên thứ nhất á là cái nơi nó thích hợp với con nít nhà tôi á, mấy đứa trẻ nó thích vô coi thú, với lại không khí trong này nó cũng mát, mà giá vé thì cũng vừa với túi tiền mọi người hơn.
Nhiều phụ huynh lựa chọn Bảo tàng Hồ Chí Minh làm điểm đến vào những ngày nghỉ Tết Nguyên đán cho gia đình.
Họ hy vọng sau buổi tham quan, trải nghiệm, các bé sẽ biết được về những di tích lịch sử, những câu chuyện, kỷ vật đẹp mà các thế hệ đi trước để lại.
Khi đến bảo tàng lịch sử thì tôi mong muốn là bé nhà mình sẽ khám phá và biết được các di tích lịch sử của Việt Nam.
Tôi thấy là ở đây thì đồ chơi và giá vé thì rất là hợp lý đối với lại các gia đình.
Dịp Tết Nguyên đán 2019 này, giá vé vào cổng tại các điểm tham quan vẫn được giữ.

Công tác quản lý được tăng cường, siết chặt, không xảy ra hiện tượng chặt chém và hạn chế tối đa những rủi ro có thể xảy ra với khách tham quan.
Không chỉ có những người dân đang sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều khách du lịch đến từ các tỉnh khác và cả khách du lịch nước ngoài.
Thời tiết tại Thành phố Hồ Chí Minh nắng đẹp, thích hợp cho các chuyến đi chơi tham quan.
Do lượng du khách dồn về quá đông nên tại nhiều điểm du lịch đã xảy ra tình trạng quá tải.
Thưa quý vị, năm nào cũng vậy, đồn biên phòng Châu Khê lại tổ chức đón Tết vui xuân cho cán bộ chiến sĩ mới ở nơi đây.
Ở một nơi hết sức đặc biệt và được ví là đồn ba không.
Không có điện lưới quốc gia, không có sóng điện thoại và không có chợ.
Hôm nay xin mời quý vị khán giả cùng trải nghiệm vào không khí đón xuân mới không quên nhiệm vụ của các cán bộ chiến sĩ.
Vẫn ngày đêm chắc tay súng, giữ vững biên cương của Tổ quốc.
Thành lập năm 2008, đồn biên phòng Châu Khê Con Cuông là đơn vị duy nhất của biên phòng Nghệ An.
Ở xa khu dân cư, không có điện lưới quốc gia, không có sóng điện thoại và không có chợ, được gọi là đồn ba không.
Khó khăn là vậy, nhưng không khí đón Tết Kỷ Hợi của cán bộ chiến sĩ nơi đây không vì thế mà kém vui.
Trang trí cây đào Tết, mầm ngũ quả, bàn thờ Tết vốn gần gũi ở quê nhà.
Trở thành công việc thiêng liêng với cán bộ chiến sĩ nơi biên ải.
Ai cũng háo hức bởi đây là năm đầu tiên.
Đồn Châu Khê đón xuân mới trong trụ sở khang trang hơn.
Đón Tết năm nay, đơn vị đã chuẩn bị đủ các loại lương thực, thực phẩm, chế độ theo quy định của cấp trên.

Hai là về lương thực thực phẩm thì chúng tôi đấy là về gạo nếp, gạo tẻ này kia là anh em cũng cùng với bà con sản xuất lúa nước này kia là cũng cung cấp đầy đủ tại chỗ đây. Đấy.
Lá bánh dong này kia, anh em cũng đi tuần trên biên này kia lấy lá về anh em tự gói, tự làm.
Lợn, gà, rồi là ao cá anh em tự tăng gia sản xuất được đầy đủ, không thiếu cái gì về hương vị ngày Tết cả.
Buổi họp giao ban chỉ huy đơn vị năm cũ diễn ra khá đặc biệt so với những lần khác.
Ngoài quán triệt nhiệm vụ cho 70% lực lượng trực chiến đấu dịp Tết.
Những món quà lì xì tuy nhỏ nhưng cũng làm ấm lòng cán bộ chiến sĩ nơi biên cương.
Cách đó không xa.
Anh em chiến sĩ mới cũng đang quây quần chuẩn bị cho nồi bánh chưng Tết.
vui xuân mới không quên nhiệm vụ
Không quên nhiệm vụ, hơn 33 km đường biên giới Việt Lào.
Năm mốc giới do đồn quản lý vẫn vẹn toàn.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Châu Khê vẫn luôn xác định rõ trách nhiệm của mình để biên giới bình yên.
Đây là cái Tết đầu tiên mà tôi xa gia đình để thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Nhờ được sự quan tâm của ban chỉ huy đơn vị và các anh em ở trong đơn vị.
Thật sự chúng tôi đã có một cái Tết rất vui, rất hạnh phúc và đầm ấm.
Đấy, giờ đây tôi mới hiểu thế nào là đồn là nhà.
Biên giới là quê hương. Thật sự đây là cái Tết rất vui trong đời của tôi.
Xa dân, xa bản, sinh hoạt chợ cũng không và cũng không có sóng điện thoại để chia sẻ với người thân của mình.
Vì vậy không khí đón Tết của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Châu Khê cũng hết sức đặc biệt.
Trong thời khắc thiêng liêng như thế này thì hơi ấm của tình người, tình đồng chí, tình đồng đội đã hòa quyện thành tình yêu Tổ quốc.
Thưa quý vị, hôm nay mùng 4 Tết Kỷ Hợi, nông dân các tỉnh phía Bắc đã xuống đồng.
Bắt đầu một vụ sản xuất mới với nhiều mong muốn về những vụ mùa bội thu được giá.
Trên những chân ruộng trũng chuyên trồng lúa của các tỉnh Thanh Hóa, Thái Bình, Hà Nam, Nam Định, Hải Dương.
Bà con nông dân đã ra thăm đồng đắp bờ, cuốc góc lấy may ngày đầu năm.
Và cũng là chuẩn bị đón nước đợt ba để bắt tay vào gieo cấy vụ xuân hè đúng khung thời vụ.
Theo khung thời vụ, các tỉnh phía Bắc sẽ đồng loạt cấy vụ xuân từ ngày mười tháng 2, tức ngày 6 tháng Giêng.
Vụ đông xuân năm nay, toàn miền Bắc dự kiến gieo cấy trên 1,1 triệu hectare lúa.
Phấn đấu năng suất trung bình đạt 64,3 tạ một hectare, sản lượng ước đạt trên 7,2 triệu tấn lúa.
Gieo trồng rau màu vụ xuân 2019 đạt 535 ha.
Để đạt được con số dự kiến này, ngành chức năng cần làm tốt công tác dự báo diễn biến của thời tiết.
Sâu bệnh và chỉ đạo các địa phương thực hiện các biện pháp ứng phó kịp thời có hiệu quả.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế. Thưa quý vị, việc lựa chọn Việt Nam làm nơi tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai cho thấy.
Hai nước có thể vượt qua được những xung đột và chia rẽ, hướng tới một mối quan hệ đối tác thịnh vượng.
Nhận định này được Bộ Ngoại giao Mỹ đưa ra sáng nay theo giờ Hà Nội.
Phát biểu trong một buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Robert Palladino cho biết.
Đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên Stephen Biegun.
Ở Bình Nhưỡng để chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh vào ngày 27, 28 tháng 2 tới.
Cũng như thúc đẩy tiến triển trong việc thực thi các cam kết tại hội nghị thượng đỉnh hồi tháng 6 năm ngoái.
Ở Singapore. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ cũng khẳng định lịch sử quan hệ Mỹ-Việt Nam đã phản.
Ánh về khả năng đạt được hòa bình và thịnh vượng. Hiện chưa có thông báo chính thức về nội dung.
Chi tiết và tình hình đàm phán giữa Stephen Biegun và đặc phái viên phụ trách quan hệ với Mỹ.
Thuộc Ủy ban Quốc vụ Triều Tiên Kim Hok Chol tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Một quan chức Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết.
Ở thời điểm hiện tại, khó đoán định thời điểm kết thúc cuộc đàm phán này.
Nhiều khả năng ông Biegun sẽ gặp lại trưởng đoàn Hàn Quốc tham gia đàm phán sáu bên.
về vấn đề hạt nhân Triều Tiên Lee Do-hyun vào ngày 8 tháng 2 hoặc cuối tuần này.
Đảng Thai Rak Sachat đã chính thức thông báo đề cử công chúa Ubol Ratana.
Chị gái của nhà vua Maha Vajiralongkorn, làm ứng cử viên thủ tướng của đảng này.
Tuyên bố này đã tạo nên một cú sốc lớn trên chính trường của Thái Lan.
Khi lần đầu tiên một thành viên Hoàng gia Thái Lan tham gia chính trường.
Kể từ khi nước này thiết lập chế độ quân chủ lập hiến vào năm 1932.
Chủ tịch đảng Thai Rak Sachat khẳng định công chúa Ubol Ratana.
Một người có học thức và chuyên môn là lựa chọn phù hợp nhất của đảng này.
Hoàng gia Thái Lan từ trước đến nay vốn đứng ngoài chính trị.
Và chưa có thủ tướng nào xuất thân từ hoàng gia sau 87 năm thiết lập quân chủ lập hiến.
Cùng ngày, Thủ tướng Thái Lan.
Prayut Chan-o-cha đã chấp thuận đề cử của đảng Palang Pracharat.
Đảng Quyền lực Nhân dân của nhà nước ra tranh chức thủ tướng trong cuộc tổng tuyển cử sắp tới.
Trước đó, Ủy ban bầu cử Thái Lan thông báo nước này sẽ tổ chức tổng tuyển cử.
Vào ngày 24 tháng 3 tới nhằm khôi phục chính quyền dân sự.
Đây sẽ là cuộc tổng tuyển cử đầu tiên tại quốc gia Đông Nam Á này.
kể từ sau cuộc đảo chính quân sự năm hai nghìn mười
Quốc hội Australia cho biết mạng máy tính của cơ quan này đã bị xâm nhập trái phép.
Một cuộc điều tra về sự cố này hiện đang được.
Trong một tuyên bố chung, Chủ tịch Thượng viện Australia Scott Ryan và Chủ tịch Hạ viện Australia.
Tony Smith đã thông báo về một sự cố an ninh trên hệ thống mạng máy tính của Quốc hội xảy ra.
Trong một đêm, rạng sáng thứ Sáu ngày 8 tháng 2, hiện chưa ghi nhận về thiệt hại.
Các dữ liệu và tất cả các mật khẩu đã được thiết lập lại, đồng thời chưa có bằng chứng cụ thể.
Về việc xâm nhập này có liên quan tới hoạt động bầu cử liên bang tại nước này vào tháng 5 tới đây hay không.
Để có kết luận chính xác về nguyên nhân của một sự cố mạng, cần có thời gian và các cuộc điều tra.
Đang được thực hiện bởi các cơ quan an ninh có liên quan.
Thưa quý vị, đã 20 năm qua, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, nghệ sĩ Trần Phong Sơn.
Người Đài Loan của Trung Quốc lại tạc một bức tượng con giáp mừng xuân mới.
Tết Kỷ Hợi năm nay cũng không nằm ngoài ngoại lệ, khi người nghệ sĩ tài hoa này lại cho ra đời.
Tác phẩm điêu khắc siêu nhỏ gợi nhớ đến câu chuyện ngụ ngôn nổi tiếng Ba chú heo con.
Năm nay, nghệ nhân Đài Loan đã sử dụng hạt gạo với cạnh dài.
Nhất chỉ 1 mm để tạc ba chú heo siêu nhỏ.
Tôi tạc ba chú heo nhỏ này để mừng năm mới Kỷ Hợi. Tượng ba chú heo phỏng theo chuyện ngụ ngôn.
Ba chú heo con để nhắc nhở các em nhỏ làm việc thực tế và cẩn trọng. Tôi đã mất 3 tháng để hoàn thành tác phẩm này.
Nghệ nhân Trần Phong Sơn đã làm công việc điêu khắc tượng siêu nhỏ hơn 30 năm nay.
Với khoảng 200 tác phẩm nghệ thuật. Mỗi năm, các tác phẩm của ông lại nhỏ hơn.
Như là một thử thách mới để người nghệ nhân 63 tuổi này phấn đấu.
Ông cho biết vẫn chưa có ý định ngừng công việc này.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.